Em, dư luận càng thêm xót xa. Chị Lan, mẹ của em D, quê ở huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Cách đây 10 năm, vợ chồng chị có đưa con nhỏ xuống Hà Nội làm công nhân, thuê trọ tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
3 năm trước, người chồng qua đời do tai nạn giao thông.
Không còn chỗ dựa, chị bán hàng rong kiếm tiền hàng ngày nuôi con trai.
Thương mẹ vất vả, em đê rất ngoan và chăm chỉ học tập, có năng khiếu hội họa.
Em là niềm tự hào và nguồn hy vọng của chính người mẹ.
Sau sự việc xảy ra, tới trưa ngày 26 tháng 3, chị Nguyễn Thị Lan, 39 tuổi, đã xin chuyển con trai từ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để gần gia đình.
Nhìn thấy con trai nằm thoi thóp trên giường bệnh, duy trì sự sống bằng máy thở, người mẹ đơn thân không còn thiết tha sống.
Chị Lan nói, con được dùng thuốc hỗ trợ thở máy cho đến khi không thể thích ứng với cơ thể.
Thời gian còn lại chỉ tính từng giờ từng phút. Tôi chỉ mong một.
Xác định là đã mất con rồi. Từ khi con gặp nạn, chị Lan không rời con nửa bước.
Nghe bác sĩ nói về tình trạng của con, chị đã ngất lịm.
Sau khi được các bác sĩ tiêm thuốc hồi sức, chị Lan tỉnh dậy nhưng nước mắt tuôn dài trên gương mặt khắc khổ.
Thương cảm với hoàn cảnh của mẹ con chị Lan, cộng đồng mạng đã quyên góp hỗ trợ tiền giúp cháu đê chữa bệnh.
Nhưng khi nhận được hơn 100 triệu đồng, chị Lan xin tri ân và cảm tạ tấm lòng của mọi người và xin ngừng nhận hỗ trợ vì biết con khó có thể được cứu sống.
Sự sống của con chỉ cố gắng duy trì được thêm vài ngày.
Chị Lan khóc nấc. Cháu đây đã chết não hơn một tuần. Các bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cũng đã cố gắng hết sức.
Nhưng do cháu bị quá nặng, đến thời điểm hiện tại, gia đình tôi xác định đã mất con.
Gia đình chị Lan bày tỏ mong muốn những người đã đánh con trai chị sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, người bảo vệ quyền lợi cho cháu D cho biết.
Vào hồi 10 giờ 30 phút sáng ngày 26 tháng 3, sau khi nhận được sự đồng ý của y bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, gia đình đã đưa em D về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, tiếp tục duy trì sự sống bằng máy thở.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm khẳng định, trước hoàn cảnh của gia đình và bức xúc về tính nghiêm trọng của vụ việc, ngay sau khi nhận được sự tín nhiệm của gia đình, tôi đã nhận hỗ trợ pháp luật miễn phí cho vụ án này.
Hiện sức khỏe của cháu tiên lượng rất xấu, tâm lý gia đình cũng đang hoảng loạn, mong muốn của gia đình là quyết tâm đòi lại công lý cho con mình.
Luật sư Thơm cho biết, cháu đê nhập viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê, khám ngoài không có dấu vết tổn thương chân tay ngực, phần đầu không có biểu hiện bị vết thương hở, rách da, chảy máu, phù nề.
Khám trong, não bị chấn thương nặng, xuất huyết dưới màng nhện. Cháu D được phẫu thuật 2 lần, nhưng do vết thương quá nặng dẫn tới chết não. Thở máy duy trì sự sống từng ngày.
Do sức đề kháng của trẻ tốt nên có thể kéo dài hơn so với người lớn tuổi.
Theo thông tin từ luật sư Thơm, quá trình điều trị cấp cứu.
Bác sĩ cho mẹ cháu biết cháu bị tổn thương nặng nhất phần hố gáy do bị tác động ngoại lực rất nhiều.
Gáy là phần nguy hiểm nhất và quan trọng nhất, bị tổn thương nặng nên máu không lưu chuyển lên não và tụ máu đen mới bị chết não.
Ngoài ra có những tổn thương khác trên vùng đầu nhưng không quan trọng bằng tổn thương phần hố gáy.
Mọi người đều thương cháu và rất bức xúc, mong xử lý nghiêm minh đối tượng đã gây ra cho cháu.
Theo nhận định ban đầu của luật sư.
Có thể thấy việc chấn thương sọ não của cháu.
Là do lực tác động bằng vật tay mềm, chủ yếu vào vùng hố gáy, dẫn tới xuất huyết dưới màng nhện.
Như vậy có thể loại trừ nguyên nhân cháu bị lực tác động rồi ngã va chạm đầu với nền sân đình, dẫn tới chấn thương sọ não nặng.
Cháu cao hơn 170 cm, nặng hơn 60 kg.
Nếu ngã và đập đầu xuống nền sân thì sẽ để lại những vết thương có thể như gây xước, bầm tím, sưng, chảy máu ở phía trước trán, hai thái dương hay đỉnh đầu phía sau.
Để có căn cứ xác định nguyên nhân chấn thương sọ não, cần dựa trên kết quả giám định pháp y của cơ quan chuyên môn về nguyên nhân và cơ chế hình thành vết thương.
Tuy nhiên, qua những nhận định sơ bộ ban đầu, quan điểm của luật sư thấy vết thương vùng hố gáy này khả năng là do lực tác động liên tục bằng vật tay mềm gây ra.
Và loại trừ việc va đập với vật tay cứng mặt phẳng là khó gây nên.
Theo lý luận định tội danh, nếu xác định đối tượng sử dụng vũ lực đấm liên tiếp vào vùng gáy, đầu dẫn tới chấn thương sọ não nặng sẽ cấu thành tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp nạn nhân bị lực tác động làm ngã đập đầu xuống nền chấn thương sọ não do bị tác động làm ngã sẽ cấu thành tội cố ý gây thương tích theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, theo trình báo của gia đình tới cơ quan công an, khoảng 14 h ngày 17 tháng 3.
Em NHD, học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng, đi chơi bóng rổ ở sân đình Lệ Mật, phố Việt Hưng, phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, chị Lan là mẹ của nam sinh D nhận được tin về em D bị đánh rất nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, quận Long Biên.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và trải qua hai lần phẫu thuật.
Do cháu bị tổn thương quá nặng nên sự sống của cháu gần như không còn, sức khỏe duy trì từng ngày bằng máy thở.
Qua tìm hiểu, ban đầu chị L được biết cháu D chơi bóng rổ ở sân đình Lệ Mật.
Xảy ra xích mích với một nam sinh lớp 6. Sau đó nam sinh này gọi người anh trai học lớp 10 và bố đến.
Khi hai người này đến nơi, nam sinh lớp 6 và anh trai đã cùng xông vào đánh cháu đê.
Đối với vai trò của người bố, luật sư Thơm cho rằng cần xem xét vai trò đồng phạm bởi những căn cứ.
Biết con xảy ra mâu thuẫn, nhưng do bên con đã cùng hai con đi xe máy đến gặp bé để giải quyết.
Thông thường với việc trẻ em mâu thuẫn.
Thì người bố cần phải hỏi rõ cháu bé sự việc, khuyên giải.
Nhưng ông bố này đã bỏ mặc để cho hai con của mình xông vào đánh bé mà không hề can ngăn.
Nếu người bố có mặt và đứng ngay gần đó để mặc cho con xông vào đánh bé.
Thì là người giúp sức ủng hộ về tinh thần.
Nếu không có bố đến cùng thì các con đã không dám đánh bé tàn ác như vậy.
Xét về tương quan lực lượng, bên phía đối tượng có 3 người áp đảo.
Trong đó đối tượng lớp 10 có thông tin đang học boxing, trực tiếp đánh bé với kỹ thuật cao.
Nên phía cháu bé chỉ có một mình hiền lành, lo sợ, không dám chống lại hay bỏ chạy.
Đã bị đánh chấn thương sọ não.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm đưa ra quan điểm.
Hành vi của người bố trong trường hợp này cần xem xét với vai trò đồng phạm là có căn cứ.
Trao đổi với các cơ quan báo chí, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã lập hồ sơ, triệu tập những người liên quan về trụ sở để điều tra làm rõ.
Do hiện tại nạn nhân vẫn đang hôn mê nên chưa thể giám định thương tật để hoàn thiện hồ sơ.
Thực hiện các biện pháp tố tụng khác.
Luật sư Thơm chia sẻ, do con bị chấn thương sọ não quá nặng.
Thở máy trong nhiều ngày nên sức khỏe ngày càng cạn kiệt.
Để chuẩn bị cho con, mẹ con đã đưa con về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ những ngày cuối cùng bên gia đình.
Sự việc sẽ tiếp tục được làm rõ và được cập nhật trong những video tiếp theo.